Sau hàng loạt cơn bão đổ bộ vào tỉnh Phú Yên trong cuối tháng 10 và nửa đầu tháng 11.
Hàng trăm hộ dân vùng nuôi trồng thủy sản đầm Cù Mông, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Nơi được mệnh danh là thủ phủ tôm hùm đang phải đối mặt với thực trạng tôm hùm sốc nước lũ chết hàng loạt.
Gây thiệt hại nhiều tỷ đồng cho bà con ngư dân.
Những ngày sau lũ, ngư dân xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên xót xa hơn bao giờ hết.
Tôm chết hàng loạt do sốc nước lũ và ô nhiễm rác, trở vào bờ trên những chiếc thuyền thúng trông chênh đến cám cảnh.
Không phải vài con mà lên đến cả trăm, thậm chí vài chục nghìn con.
Bình thường, 1 kg tôm hùm thịt giá đến 800.000 đồng, khi chết chỉ còn 200.000 đồng.
Đầu tư 200 triệu đồng để ươm nuôi 5 con tôm hùm và thả nuôi 1 con tôm thịt.
Chỉ sau một đêm lũ, gia đình bà Ngã trắng tay.
Chết là kiểu như nước ngọt là nó chết hết.
Từ dưới lòng 5, 7 thước là dưới đáy biển lên trên mặt nước là 7 thước chết hết.
Thiệt hại nói chung hết luôn, không biết bao nhiêu là tính.
Mà còn người ta còn càng hơn gấp mấy lần mình nữa, nhiều lắm.
Đợt này có thể nói là có thể 80% luôn, 90%, có nghĩa nó nguyên một cái làng ở đây luôn.
Có nghĩa là một hai người có chặt xuống dưới rồi thì may nó còn được 50. Chứ còn ngoài ra là chết hết sạch luôn á.
trong hai ngày mười một
Và 12 tháng 11, riêng ở thôn Dân Phú 2, xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, số tôm hùm thịt chết lên đến hơn 8 tấn.
Sau lũ đến nay, gần 170 hộ nuôi tôm hùm ở bốn xã ven Vịnh Xuân Đài trắng tay.
Thiệt hại ước lên đến gần 40 tỷ đồng.
Làm sao hỗ trợ thêm vốn để họ tái sản xuất, để mà họ thêm một cái cuộc sống cho bà con sau này.
Thứ hai nữa là đề nghị ngân hàng có một cái khuynh được cái số lãi hay không.
Đó là nhờ cái chính quyền.
Cái thứ ba là nhờ trung tâm nông khuyến ngư phải tuyên truyền và về cách thức là quản lý và chăn nuôi thêm một cái khoa học.
Để cho bà con chúng ta là bớt cái sự nó đông đảo hơn.
Hơn 7 tháng qua, ngư dân nuôi tôm hùm tỉnh Phú Yên đã phải lao đao do tôm không bán được bởi ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nay tôm hùm lên giá thì lại mất trắng vì sốc nước lũ, điều mà người dân.
Có thể làm lúc này là vớt vát tôm hùm chết đi bán với giá rẻ mạt và mong muốn nhà nước sớm có giải pháp hỗ trợ.
Khoanh nợ và cho vay mới để tái sản xuất vì cả một làng biển đang rơi vào bế tắc, làm người dân khó khăn, chồng chất khó khăn.